Tại thành phố Hồ Chí Minh, liên tiếp nhiều trường hợp bệnh nhân là người cao tuổi.
Bị hít sặc thức ăn gây tắc nghẽn đường thở, suy hô hấp cấp, dẫn tới tổn thương não và tử vong.
Đây là điều đáng tiếc xảy ra, mà nguyên nhân chủ yếu là do người nhà không có sự hiểu biết khi chăm sóc người cao tuổi.
Dẫn đến những hậu quả đau lòng.
Theo bác sĩ của Bệnh viện Thống nhất Thành phố Hồ Chí Minh, các bệnh nhân nhập viện đều là những trường hợp trên 80 tuổi.
Trong đó có một ca được cứu sống và 3 ca rất nặng, tiên lượng xấu, người nhà đã xin về.
Qua khai thác tiền sử bệnh được biết, bệnh nhân đang ăn uống thì bất ngờ bị ho sặc, tím tái, khó thở nên nhập viện cấp cứu.
Khi tiến hành nội soi kiểm tra, bác sĩ phát hiện trong đường thở của bệnh nhân có dị vật là các loại thức ăn, đồ uống đã dùng trước đó. Thì lý do.
Đầu tiên là do viêm phổi hít, nếu không hít thì ta đâu chết. Nhưng mà về viêm phổi hít xong rồi vào mình điều trị một thời gian, mình mặc dù mình đã giải quyết nội soi này nọ nhưng mà cuối cùng bệnh nhân vẫn tử vong. Theo các bác sĩ, nguyên nhân do người nhà khi chăm sóc không biết cách cho người cao tuổi ăn thức ăn không phù hợp, tư thế ngồi ăn không đúng dẫn đến sặc và hóc dị vật.
Nếu người lớn tuổi di chứng đột quỵ não thì đâu ngồi ăn được, thì buộc mình phải cho bệnh nhân 45, 50 độ, thậm chí 60 độ phải quay cái đầu giường lên.
Thì sẽ tránh được cái nguy cơ sạt.
Hoặc là đừng ép bệnh nhân, bắt bệnh nhân nuốt nhanh quá.
Vậy nhưng khả năng nuốt không nhanh mà mình cứ đút liên tục liên tục như vậy sao không sặc được.
Bệnh nhân ngậm trong miệng lâu quá thì cũng dễ bị nguy cơ hít sặc.
Người dân cần cẩn trọng hơn khi chăm sóc người cao tuổi, chú ý lựa chọn thức ăn phù hợp.
Khi có sự cố xảy ra, cần đưa bệnh nhân đến cơ sở y tế gần nhất để được xử lý kịp thời.